Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến, 185 năm ngày thành lập tỉnh Hưng Yên.
Tối mùng 10 tháng 12 tại khu di tích lịch sử Cây Đa La Tiến, xã Nguyên Hòa, huyện Phù Cừ.
Đã diễn ra chương trình giao lưu nghệ thuật Lời thề La Tiến.
Đến dự buổi giao lưu nghệ thuật có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đêm giao lưu nghệ thuật Lời thề La Tiến là cuộc gặp gỡ với các nhân chứng lịch sử.
Ôn lại truyền thống hào hùng, những gương chiến đấu dũng cảm, hy sinh của quân và dân tỉnh Hưng Yên.
Trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Cùng với nhiều tiết mục văn nghệ đặc sắc, ca ngợi Đảng, Bác Hồ, quê hương, đất nước.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Thượng tướng Tô Lâm.
Và một số bộ ngành cá nhân đã ủng hộ hàng trăm triệu đồng cho quỹ khuyến học xã Nguyên Hòa.
Tặng quà cho các nhân chứng lịch sử, khu di tích lịch sử Cây Đa La Tiến.
Là nơi thực dân Pháp lập bốt đã giết hại hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ và nhân dân Hưng Yên.
Và một số tỉnh Hải Dương, Thái Bình, Hà Nam.